Và công cuộc đổi mới, mở cửa, hội nhập quốc tế sâu rộng. Trải qua 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, dưới ánh sáng soi đường của chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, dù trong bất cứ hoàn cảnh khó khăn nào, lực lượng Công an Nhân dân cũng luôn giữ vững phẩm chất chính trị cách mạng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, nhân dân, mưu trí, dũng cảm, sáng tạo, nhạy bén, ra sức phấn đấu.
Cơn mưa bất chợt như dần nặng hạt thêm.
Nhưng không ngăn được ý chí.
Tinh thần làm việc của chiến sĩ công an nhân dân.
Họ vẫn miệt mài truy vết.
Nhanh nhất có thể.
Khi người người nhà nhà.
Đã chìm sâu trong giấc ngủ.
Thì các anh lại tiếp tục nhiệm vụ tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Công việc cứ thế được tiếp nối.
Dẫu khó khăn, vất vả.
Với các anh.
Được phụng sự, được hy sinh vì nhân dân.
Là niềm vui.
Niềm hạnh phúc của riêng mình.
Những năm qua.
Cùng với thi đua toàn thành.
Hoàn thành xuất sắc các công tác chuyên môn.
Giữ cho thành phố bình yên.
Lãnh đạo công an thành phố Ninh Bình.
Đã luôn quan tâm đến công tác văn hóa văn nghệ.
Tạo đời sống tinh thần lành mạnh cho cán bộ chiến sĩ.
Và tạo điều kiện để phong trào văn hóa văn nghệ.
Của công an thành phố phát triển.
Nhằm tôn vinh hình ảnh của người chiến sĩ công an.
Trên các lĩnh vực công tác chiến đấu.
Và xây dựng lực lượng.
Vừa qua, Đại tá Nguyễn Quốc Tuấn.
Trưởng công an thành phố Ninh Bình.
Cùng nhạc sĩ Mai Công Thắng.
Đã biên soạn sáng tác hai ca khúc.
Chiến sĩ công an, chiến sĩ văn hóa.
Và bài ca nữ công an thành phố Ninh Bình.
Những ca từ hình tượng hóa.
Trong các bài thơ của Đại tá Nguyễn Quốc Tuấn.
Đầy giản dị, xúc tích, khái quát.
Nhưng tình cảm, thấu hiểu, dễ sẻ chia, sâu lắng.
Được hòa quyện với ngôn ngữ âm nhạc.
Đã tạo nên những ca khúc có giá trị nghệ thuật.
Thể hiện vẻ đẹp của người chiến sĩ.
Công an thành phố Ninh Bình.
Bản lĩnh, kiên cường.
Là người chiến sĩ văn hóa.
Và hình ảnh của chiến sĩ công an thành phố.
Những bông hồng đẹp, mềm mại nhưng đầy bản lĩnh.
Mời quý vị cùng cập nhật những thông tin mới nhất.
Trong các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Cùng biên tập viên Linh Chi.
Xin mời chị.
Quý vị và các bạn thân mến.
Dẫu biết rằng có bệnh thì vái tứ phương.
Tuy nhiên, tất cả đều cần phải dựa trên những cơ sở khoa học.
Đã được nghiên cứu kiểm nghiệm.
Khi dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thì cũng giống như những căn bệnh trước đây.
Hàng loạt cách thức bài thuốc để điều trị COVID-19.
Thiếu cơ sở khoa học.
Đã được lan truyền mạnh trên mạng xã hội.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân.
Không nên làm theo các hướng dẫn này.
Vì không xuất phát từ thực tế.
Cơ sở bệnh lý.
Và không thể kiểm chứng về tính hiệu quả.
Mở đầu mục điểm báo ngày hôm nay.
Là bài viết có trên báo Lao động với nhan đề.
Trị COVID-19 theo phác đồ trên mạng.
Cẩn thận tiền mất tật mang.
Bài viết đề cập đến một số bài thuốc.
Phác đồ điều trị bệnh chưa hề được kiểm chứng.
Hay xác định tính hiệu quả.
Bởi cơ quan chức năng.
Ví dụ như là tài khoản mạng xã hội.
Của một nữ diễn viên tên là PT.
Đăng tải thông tin có thể chữa được covid mười chín.
Bằng run đất.
Thông tin trên fanpage với hơn 2,2 triệu lượt.
Cảnh báo về những bài thuốc trôi nổi trên mạng.
Bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Trưởng khoa cấp cứu.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương nhấn mạnh.
Người dân cần hết sức cẩn trọng.
Thay vì làm theo các bài thuốc trôi nổi.
Chưa được kiểm chứng.
Người dân hãy tuân thủ và thực hiện.
Theo các hướng dẫn đã được ngành y tế công bố.
Cũng liên quan đến việc khám chữa bệnh.
Trong thời điểm dịch COVID-19 căng thẳng.
Sở Y tế tp hcm.
Vừa có văn bản phân công triển khai thực hiện.
Gói chăm sóc sức khỏe tại nhà cho f.
Và công tác cấp cứu điều trị.
Tại các bệnh viện tầng 2.
Thành phố sẽ xử lý nghiêm.
Cơ sở khám chữa bệnh.
Lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Một số hành vi sẽ bị xử lý nghiêm.
Là lợi dụng dịch bệnh để quảng cáo.
Và thu phí trái quy định.
Bài viết cũng đưa thông tin về việc.
Thanh tra Sở Y tế sẽ sử dụng bảng điều khiển.
Tình hình thu dung điều trị covid mười chín.
Để chủ động hỗ trợ điều phối chuyển viện.
Các trường hợp f.
Tại các cơ sở cách ly tập trung f.
Khi các cơ sở quá tải.
Tiếp tục điều phối vận chuyển các trường hợp cấp cứu.
Cần chuyển viện giữa các bệnh viện.
Thuộc tầng 2 và lên tầng 3.
Đồng thời chuyển người bệnh ổn định.
Từ các bệnh viện tầng trên xuống các bệnh viện tầng dưới.
Đảm bảo tiếp nhận người bệnh.
Cần hồi sức cấp cứu.
Với lời dụ dỗ.
Đầu tư sẽ thu lời hàng ngày.
Thời gian qua, rất nhiều người dân đã đăng ký tài khoản.
Và tham gia vào nhiều trang web.
Hay là ứng dụng.
Thậm chí cả khi nó không hề rõ ràng về nguồn gốc.
Cũng như là bản quyền bảo hộ.
Đón đọc bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Online với tiêu đề.
Cảnh báo nhiều thủ đoạn lừa đảo mới.
Khi mua sắm trực tuyến mùa dịch.
Quý vị và các bạn sẽ có cái nhìn thấu đáo hơn.
Tác giả bài viết đã phân tích sâu.
Về thủ đoạn của các đối tượng.
Dùng các ứng dụng hay còn gọi là app.
Để lừa đảo mạo danh đầu tư vaccine covid mười chín.
Hoặc thiết bị y tế.
Như khẩu trang, kính bảo hộ.
Nhấn mạnh rằng trang web hay app này.
Hoàn toàn không rõ nguồn gốc.
Không có bản quyền công ty bảo hộ.
Việc trao đổi thông tin với người hỗ trợ.
Cũng như các thành viên khác.
Được thực hiện qua nhóm chat trên Zalo, Telegram.
Hoặc các ứng dụng mạng xã hội khác.
Và thực tế thì đã có nhiều người.
Bị lừa hàng chục triệu đồng.
Khi áp sập không thể rút lại tiền.
do tình hình dịch covid mười chín
Diễn biến phức tạp.
Các đối tượng xoáy nhiều vào các thủ đoạn liên quan.
Như tạo các website bán hàng trực tuyến.
Vật tư y tế.
Ngoài ra còn có thủ đoạn sử dụng mạng xã hội.
Và các diễn đàn trực tuyến.
Để quảng bá dịch vụ tiêm vaccine.
Bán các sản phẩm có khả năng phòng ngừa virus.
Thậm chí là giả danh nhân viên bệnh viện.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Chúng ta vừa điểm qua những nội dung đáng chú ý.
Sẽ có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Và ngay sau đây mời quý vị và các bạn.
Đến với bản tin sáng phương Nam.
Để cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Cùng với biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời chị Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Linh Chi và Kim Thảo.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Vừa cho biết Bộ Y tế đã có quyết định.
Xuất cấp 30.000 lọ thuốc Remdesivir.
Cho các tỉnh phía Nam.
Đang điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Trong đó thì thành phố được cấp nhiều nhất.
Là với 13.000 lọ.
Trước đó ngày 8 tháng 8.
Lô thuốc Remdesivir đầu tiên gồm 10.000 lọ.
cũng được đưa vào điều trị bệnh nhân covid mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc Remdesivir được khuyến cáo sử dụng cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Có SPO2 từ 94% trở xuống.
Bệnh nhân thở máy điều trị ECMO.
Tim phổi nhân tạo.
Bệnh nhân còn oxy.
Remdesivir là thuốc kháng virus được cơ quan quản lý thực phẩm.
Và Dược phẩm Hoa Kỳ phê duyệt khẩn cấp.
Để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục.
Và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân nhiễm diễn tiến nặng.
Remdesivir đã được 50 quốc gia.
Như Mỹ, EU, Úc, Nhật Bản, Singapore, Ấn Độ.
Đưa vào phác đồ điều trị.
từ tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa có công văn về việc bổ sung oxy.
Tại các bệnh viện trên địa bàn.
Để phục vụ điều trị bệnh nhân Covid 19.
Theo đó, thì thành phố đặt mua hơn 100 tấn oxy lỏng.
Để sẵn sàng cung cấp cho bệnh nhân Covid-19.
Thành phố giao ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình dân dụng và công nghiệp.
Đầu tư tăng cường lắp đặt hệ thống oxy.
Cho các giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đảm bảo quy mô 15 giường có gọng thở oxy.
Trước ngày 23 tháng 8.
Bang cũng cần tăng cường và rà soát camera.
Để kiểm tra giám sát giường bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Sở Xây dựng phối hợp với Sở Y tế, Sở Tài chính.
Làm việc với các đơn vị cung cấp oxy.
Mục tiêu là thống nhất cam kết.
Thực hiện hợp đồng cung cấp oxy.
Cho các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Không để tình trạng thiếu oxy.
Do không cung ứng kịp thời theo yêu cầu điều trị.
Trường hợp không thực hiện đúng cam kết.
Phải có biện pháp xử lý.
Các nhân viên y tế ở khu điều trị COVID-19.
Dành cho sản phụ.
Làm việc với mồ hôi và nước mắt.
Mồ hôi là vì mặc đồ bảo hộ liên tục 12 tiếng.
Nước mắt là sự nghẹn ngào bất lực.
Khi nhìn bệnh nhân ra đi.
Và nỗi nghẹn ngào nhớ nhà nhớ con.
Đó là những dòng tâm sự.
Của một bác sĩ phụ trách khu M.
Điều trị COVID-19 bệnh viện Từ Dũ.
Khu điều trị Covid-19 của Bệnh viện Từ Dũ.
Được hình thành từ giữa tháng 7.
Thời gian đầu, nơi đây chỉ tiếp nhận khoảng.
Từ 20 đến 30 sản phụ mắc Covid-19.
Tuy nhiên chỉ sau một tháng.
Con số này đã lên tới 130 sản phụ.
Đa số đều trong tình trạng nguy kịch.
Nóng bức nguy hiểm.
Và cường độ làm việc cao ngày thường.
Là những điều mà 80 nhân viên y tế.
Tại đây phải chấp nhận mỗi ngày.
Đối với sản phụ.
Việc nhiễm Covid-19 khiến tình trạng thai khó tiên lượng.
Và dễ gây diễn tiến nặng hơn người bình thường.
Do đó các bác sĩ phải đảm nhiệm.
Hai việc cùng lúc.
Đó là cứu sống cả mẹ lẫn con.
Tất cả bệnh nhân ở đây là bị nhiễm bệnh.
Bởi vậy là không có người nhà.
Vô mà chăm sóc.
Được theo dõi.
Được động viên tinh thần.
Mà tất cả.
bệnh viện từ dũ
Các chị em nữ vô sinh.
Phải phục vụ.
Từ sinh hoạt cá nhân cho đến.
Là chuyên môn.
Mà với cường độ.
Là bệnh càng ngày càng nặng.
Tụi tôi làm việc rất là cật lực.
Với cái cường độ.
Làm việc có thể nói là.
Khoảng 150 cho đến 200.
Không khí hối hả luôn thường trực.
bên trong khu điều trị covid mười chín
Bệnh viện Từ Dũ.
Ngoài tiếp nhận sản phụ nhiễm.
Bệnh viện Từ Dũ còn hội chẩn.
Và đến các bệnh viện khác.
Phối hợp mổ bắt con.
cho các sáng phủ nhiễm covid mười chín
Đang điều trị tại bệnh viện giải chiến.
Số 1 và số 7.
Lực lượng mỏng là áp lực chạy đua.
Với thời gian để giành giật sự sống.
Nên công việc của họ hết sức căng thẳng.
Có những trường hợp chi trễ khoảng một phút.
Là không cứu được cả mẹ lẫn con.
Có trường hợp đó là.
Bệnh viện Nhiệt đới đang.
Đang chạy ECMO.
Mà định chuyển qua bên đây tụi tôi.
Để mổ lấy thai ra.
Khả năng không chuyển được.
Thì ekip của bác sĩ.
Và ekip sơ sinh.
Đã qua bên đó.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới.
Và xong mổ xong.
Thì có ekip sơ sinh của tôi.
Sẽ bới đưa em bé.
Được chăm sóc ở đây.
Dù vất vả.
Và hiểm nguy.
Nhưng với sự hết lòng.
Vì người bệnh.
Vì ngành y.
Là sự lựa chọn thiêng liêng.
Không được gặp gia đình.
Các nhân viên y tế ở đây.
Chọn việc lấy sự phục hồi.
Của sản phụ và em bé.
Là niềm vui.
Mồ hôi và nước mắt của họ.
Được đền đáp xứng đáng hơn.
Khi nhìn thấy nhiều sản phụ.
Nhiễm Covid-19 diễn tiến nặng.
Đã được điều trị khỏi.
công an quận mười hai
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để tập trung các biện pháp.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Nhằm giải quyết những điểm nóng.
Về dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Và với quyết tâm vượt nắng thắng mưa.
Các chiến sĩ công an đang nỗ lực hết mình.
Trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Việc nới rộng đối tượng được phép ra đường.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến mật độ người tham gia giao thông.
Trong những ngày gần đây tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Tại các chốt kiểm soát.
Đồng thời ý thức của người dân.
Có phần lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Các ca F trong cộng đồng đang có dấu hiệu tăng trở lại. Do.
Đó, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Cơ động và đáp ứng những nhiệm vụ đột xuất.
Về phòng chống tội phạm.
Và giải quyết những điểm nóng về phòng chống dịch. Tổ tuần tra kiểm soát đặc biệt này, Công an quận thành lập gồm 30 đồng chí do Ban Chỉ huy Công an quận trực tiếp điều hành tại hiện trường. Đây là lực lượng từ các đội nghiệp vụ của Công an quận, cơ cấu cả các đồng chí trong ban chỉ huy các đội nghiệp vụ và cán bộ chiến sĩ và các đồng chí.
Ở lực lượng K.
Hỗ trợ thì chúng tôi kết hợp.
Và thực hiện cái việc phòng chống tội phạm.
Giải quyết các điểm nóng.
Về các vấn đề về vi phạm chỉ thị 16.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Quận 12 là cửa ngõ của thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi có mật độ dân cư.
Và lưu lượng phương tiện qua lại đông.
Việc thực hiện không nghiêm giãn cách xã hội.
Sẽ dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch bệnh ngày càng lớn.
Để kiểm soát tốt tình hình.
Công an quận đã huy động toàn bộ lực lượng.
Để đảm bảo trong chặt ngoài chặt.
Số lượng người dân ra đường ngày càng đông hơn.
Đây là một trong những cái vấn đề bất thường.
Mà nó sẽ là cái dấu hiệu rất là nguy hiểm.
Cho cộng đồng và cho xã hội. Do đó thì.
Với cái tinh thần một tháng của thành phố.
Theo kế hoạch 7215 của thành phố.
Chúng ta sẽ kéo giảm và kìm.
Và sẽ dập cái dịch Covid-19 này.
Với tinh thần đó.
quận mười hai chúng tôi trong thời gian qua đã làm nghiêm
Tuy nhiên, để tiếp tục.
Tăng cường hơn nữa.
Việc xử lý đối với những người dân.
Mà ra đường không cần thiết.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho các lực lượng.
Trong đó có lực lượng công an quận.
Là triển khai tất cả các đồng chí.
Cán bộ của chiến sĩ của quận.
Kiểm soát từng cái đoạn đường.
Từng cái tuyến đường.
Để mà nhắc nhở người dân.
Cũng như xử lý đối với những người dân.
Ra đường không cần thiết.
Với tinh thần quyết tâm.
Vượt nắng thắng mưa.
Lực lượng công an quận 12 nói riêng.
Và công an cả nước nói chung.
Đã và đang hết mình nỗ lực.
Để hoàn thành nhiệm vụ kép.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa siết chặt công tác phòng chống dịch Covid-19.
Mặc dù là cái thời tiết.
Thành phố Hồ Chí Minh là đang rất là khắc nghiệt.
Là nắng mưa thất thường.
Nhưng mà trước khi thế thi đua sôi nổi này.
Thì hầu hết tất cả các bộ chiến sĩ.
Mà tham gia vào tổ công tác.
Đều thể hiện cái sự quyết tâm.
Trong tháng cao điểm sắp tới.
Theo chỉ đạo của thành phố.
Là sẽ quyết tâm cao nhất.
Để mà thực hiện hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao.
Là bên cạnh cái việc.
Mà kiểm soát phòng chống.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Về dịch Covid 19.
Thì tổ công tác này cũng sẽ.
Có những lúc chuyển trạng thái.
Để mà đi tuần tra lưu động trên đường.
Là tập trung ở những tuyến đường.
Có tình hình là phức tạp.
Ngoài việc phòng chống dịch bệnh.
Sẽ tăng cường công tác là tấn công tội phạm.
Nhất là cái tội phạm là về ma túy.
Về xâm phạm sở hữu trên địa bàn dân cư.
Thì cái hoạt động của tổ này.
Là sẽ không có cố định ở một vị trí.
Mà tùy theo cái tính chất địa bàn.
Tình hình về dịch bệnh.
Tình hình về an ninh trật tự.
Thì ban chỉ huy công an quận sẽ quyết định.
Là di chuyển cái tổ công tác.
Một cách là nhanh nhất và cơ động nhất.
Là đảm bảo kịp thời có mặt xử lý nghiêm.
Ổn định tình hình.
Với sự tham gia 100% quân số toàn lực lượng.
Và việc tổ chức của các tổ công tác.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Thời gian qua, công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng phạm pháp hình sự.
Ma túy, làm giả giấy tờ để qua chốt kiểm soát dịch.
Đồng thời xử lý hàng ngàn trường hợp.
Vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức người dân.
Cùng chung tay với chính quyền thành phố.
Để sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Trong cuộc chiến chống dịch Covid-19.
Ngoài lực lượng y tế đóng vai trò then chốt.
Thì nhiệm vụ đặc biệt này.
Còn có sự tham gia của lực lượng công an.
Những chiến sĩ thực thụ vững chãi nơi tuyến đầu.
Luôn sẵn sàng kề vai sát cánh với nhau.
Có mặt mọi lúc mọi nơi.
Để chung tay cùng cả hệ thống chính trị.
Đẩy lùi dịch bệnh.
Từ khi dịch Covid 19 trở nên phức tạp trên địa bàn.
Lực lượng công an toàn tỉnh Bình Thuận.
Đã sẵn sàng xung trận.
Có mặt hầu hết ở tất cả những nơi nào nguy hiểm nhất.
Gian khó nhất.
Tinh thần chống dịch như chống giặc.
Được lan tỏa trong mỗi cán bộ chiến sĩ.
Tất cả cùng nhau quyết tâm nỗ lực.
Đóng góp công sức của mình.
Trên mặt trận phòng chống dịch.
Thực hiện cái chủ trương của Bộ Công an.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Toàn lực lượng công an tỉnh.
Công an từ là công an tỉnh qua công an các địa phương.
Tập trung tất cả lực lượng.
Cho công tác phòng chống dịch.
Huy động từ cái phòng nghiệp vụ.
Và công an các đến công an xã phường.
Cùng với ban chỉ đạo.
Của các địa phương là.
Tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Trong công tác tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm.
Tại hàng chục chốt kiểm soát dịch.
Trên khắp địa bàn tỉnh.
Công an là lực lượng chiếm đa số.
Trong thực hiện nhiệm vụ.
Đặc biệt ở ba chốt kiểm soát dịch.
Do tỉnh quản lý trên quốc lộ 1A và quốc lộ 55.
Công an có mặt ở mỗi chốt này.
Không dưới 10 cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm túc trực bám chốt.
Đảm bảo kiểm soát tốt hàng ngàn lượt người.
Và phương tiện ra vào tỉnh mỗi ngày.
Mục tiêu là làm sao kiểm soát được.
Người, phương tiện vào địa phương.
Một cách chặt chẽ.
Và cái thứ hai.
Là không để xảy ra.
Những vấn đề như ùn tắc giao thông.
Gây rối mất trật tự tại chốt.
Bố trí quân số con người.
Túc trực phân luồng giao thông.
Và kiểm soát tất cả các loại phương tiện.
Vào tỉnh Bình Thuận.
Tại thị xã La Ghi.
Dù lực lượng mỏng.
Nhưng không để khu phong tỏa.
Khu cách ly nào trên địa bàn.
Thiếu lực lượng công an tham gia.
Cán bộ chiến sĩ đã nỗ lực làm nhiệm vụ.
Trên 200% sức lực của mình.
Tất cả vì mục tiêu chung là đẩy lùi đại dịch.
Tập trung hết tất cả lực lượng.
Để thực hiện cái việc.
Vừa là phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Trong đó có việc hướng dẫn.
Và giúp cho người dân là thực hiện tốt cái chỉ thị 16.
Thành phố Phan Thiết.
Từ hôm giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tới nay.
Đường phố đã vắng người qua lại.
Nhưng lực lượng công an luôn đảm bảo đủ.
Số lượng tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để giữ gìn sự bình yên.
Và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Công an phường Bình Hưng đã phối hợp.
Rồi tăng cường lực lượng.
Thực hiện các chốt kiểm tra.
Cái giờ cao điểm.
Ở các đường giáp ranh giữa hai phường.
Ngoài ra tuần tra khép kín địa bàn.
Để tránh trường hợp những người dân ra đường.
Vi phạm về chỉ thị 16.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đã có không ít cán bộ chiến sĩ công an.
Phải trực tiếp đối mặt với hiểm nguy.
Từ những đối tượng quá khích.
Chống người thi hành công vụ.
Nhưng các anh luôn thực hiện tốt nhiệm vụ.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhất quyết không lùi bước trước bao hiểm nguy gian khó.
Với tinh thần xung kích tình nguyện chung tay đồng hành.
Cùng các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa tổ chức hoạt động đêm ấm lòng chiến sĩ vùng xanh.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Theo đó, cán bộ đoàn viên đã thăm hỗ trợ.
Các suất ăn khuya và nước uống.
Cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Và các chốt tự quản bảo vệ vùng xanh.
Trên địa bàn thành phố Vị Thanh.
Qua đó góp phần cổ vũ động viên.
Tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Và các lực lượng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Cùng địa phương kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Các hoạt động diễn ra tuân thủ nghiêm.
Theo quy định phòng chống dịch.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam, còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước. Một số.

tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết
tại các vùng trên cả nước